Gần một tháng trở lại đây, ngư dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phấn khởi khi liên tục.
Trúng đậm cá cơm đánh bắt ở vùng biển gần bờ.
Đây là những hình ảnh chúng tôi vừa ghi lại được vào sáng ngày 8 tháng 8 tại khu vực biển Hòn Dớ.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, gần 20 chiếc tàu công suất nhỏ sau một đêm đánh bắt.
Mỗi tàu đã mang về bến từ 1 đến 2 tạ cá cơm than, cá biệt có những tàu được 6 đến 7 tạ.
Chẳng hạn như tàu của anh Lê Kim Hùng ở xã Phước Đồng đánh bắt khu vực biển trong vịnh Nha Trang đã được sản lượng khá. Chuyến biển này hôm nay là cũng được thu nhập cũng được khoảng là 400-500 kg cá. Chuyến biển này anh em rất là.
Và phấn khởi. Với giá bán tại bến gần 20 đồng một kg, sau khi trừ phí tổn thì tàu của anh Hùng kiếm được gần chục triệu đồng.
Trong các loại cá cơm thì cá cơm than được người tiêu dùng ưa thích, do vậy sản lượng nhiều nhưng tiêu thụ nhanh.
Không riêng ngư dân ở Nha Trang mà những ngày qua, ngư dân dọc khu vực biển Nam Trung Bộ từ Bình Định trở.